Năm 2020 có ý nghĩa rất quan trọng bởi đây là năm cuối cùng thực hiện đầu tư công trung hạn giai đoạn hai nghìn.
Nhất là trong bối cảnh nền kinh tế đất nước đang có mức tăng trưởng thấp, đời sống nhân dân gặp khó khăn do dịch bệnh COVID-19.
Vì vậy, đầu tư công có thể xem là chiếc phao cứu sinh quan trọng giúp Khánh Hòa vượt qua khó khăn.
Tuy nhiên, thời gian qua tiến độ giải ngân đầu tư công trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa còn rất thấp.
Vậy nguyên nhân chậm giải ngân vốn đầu tư công là do đâu?
Và tỉnh Khánh Hòa sẽ có giải pháp gì để thúc đẩy giải ngân vốn trong thời gian tới?
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa, tính đến ngày 30 tháng 8.
Tỷ lệ giải ngân vốn được Thủ tướng Chính phủ giao của tỉnh mới đạt 29,1% kế hoạch.
Có đến 16 đơn vị giải ngân vốn đầu tư công thấp hơn tỷ lệ giải ngân bình quân của cả tỉnh.
Toàn tỉnh có 29 dự án còn nhiều khó khăn, vướng mắc.

Về mặt giá trị vật kiến trúc và ở các cái vùng đất, vùng dân cư là chúng ta phải có các cái đơn vị tư vấn.
Ngoài nguyên nhân khách quan là dịch bệnh covid 19 còn có nhiều nguyên nhân chủ quan như.
Do năng lực đội ngũ tham gia vào công tác quản lý dự án ODA một phần chưa đáp ứng yêu cầu đề ra.
Do công tác kiểm đếm, xác minh nguồn gốc đất, phê duyệt đơn giá, phương án bồi thường.
Hỗ trợ và tái định cư của các dự án còn chậm.
Tôi đề nghị là các.
Cơ quan quản lý nhà nước là chúng ta phải sát vào. Đấy.
Các chủ đầu tư cũng phải hướng dẫn.
Thì có rất tiếc là một số ngành là các cái chủ đầu tư thì không có chuyên môn.
Do đó là phải nhờ tư vấn thì rất chậm.
Tôi đề nghị là phải phối hợp lại để chúng ta làm tốt.
Để đẩy nhanh tiến độ giải ngân vốn đầu tư công, sự năng động, quyết liệt.
Không chỉ đến từ người đứng đầu mà phải là sự hưởng ứng của cả hệ thống.
Từ các vị trí chuyên môn, các bên liên quan.
Trong quá trình này, quan trọng hơn, nếu giải ngân vốn đầu tư công được thực hiện tốt.
Sẽ là đòn bẩy vực dậy nền kinh tế vốn đã suy giảm do đại dịch covid mười chín.